Trong ngày hôm nay đã có 4.247 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số bệnh nhân được điều trị khỏi từ trước tới nay lên gần 97.000 người.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 13,8 triệu liều.
Bộ Y tế cho biết trong ngày hôm nay đã có 9.716 ca mắc COVID-19 mới.
Thành phố Hồ Chí Minh nhiều nhất với 4.231 ca.
Như vậy là trong vòng 24 giờ qua, số ca nhiễm ghi nhận trong nước đã tăng 560 ca.
Tại thành phố Hồ Chí Minh tăng 700 ca, Bình Dương giảm 787 ca.
Đồng Nai tăng 215 ca.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Phúc Yên đã kiểm tra phát hiện một quán cà phê.
Ở phường Trưng Trắc, thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vẫn lén lút hoạt động kinh doanh.
Bất chấp các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Khi tổ công tác của công an thành phố Phúc Yên bất ngờ kiểm tra tại quán cà phê Oanh.
Ở phường Trưng Trắc, thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc do Nguyễn Thanh Hằng.
Sinh năm 1993 làm quản lý thì phát hiện bên trong quán có 23 khách ngồi uống cà phê.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm, xử phạt 21 trường hợp số tiền 42 triệu đồng.
Về hành vi không đeo khẩu trang, phạt cảnh cáo hai trường hợp dưới 18 tuổi.
Đối với chủ quán cà phê hiện đang vắng mặt nên ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười.
Của Ủy ban nhân dân phường Trưng Trắc đã củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Liên quan đến vụ án mua bán tàng trữ trái phép chân ma túy tại quán karaoke Bad Boy.
Ở xã Hùng Thắng, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định.
Khởi tố thêm hai bị can là chủ quán và quản lý của quán karaoke về tội chứa chấp.
Việc sử dụng trái phép chân ma túy, đưa tổng số bị can bị khởi tố trong vụ án này lên 10 bị can.
Hai bị can bị khởi tố thêm là Phạm Văn Nhân, chủ quán và Nhữ Văn Tân, quản lý quán.
Quán karaoke Bad Boy chưa được cấp giấy phép nhưng vẫn hoạt động từ tháng 1 năm nay.
Quá trình hoạt động của quán nhiều lần liên quan đến việc sử dụng trái phép chân ma túy.
Tính đến nay, liên quan đến vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Giang.
Đã khởi tố tổng cộng 10 bị can về các hành vi tàng trữ, mua bán và chứa chấp.
Việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngày hôm nay, Công an quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Là Nguyễn Minh Phát và Tô Ngọc Điệp cùng chú tại quận 4 tp Hcm để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận từ đầu tháng 7 đến nay đã thực hiện 4 vụ trộm xe máy.
Trên địa bàn quận Phú Nhuận, quận Nhất và quận Bình Thạnh.
Thủ đoạn của chúng là đi lòng vòng trong các con hẻm, nếu phát hiện nhà nào để xe không trông coi cẩn thận.
Sẽ vào lấy cắp. Đặc biệt để tránh các chốt kiểm tra phòng chống dịch trên đường.
Chúng còn trang bị đồ phản quang, áo bảo vệ như công nhân đang đi làm.
Hiện công an quận Phú Nhuận, tp Hồ Chí Minh đang mở rộng điều tra vụ án.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can thêm 6 đối tượng.
Trong đường dây ghi số đề lớn nhất ở tỉnh Đắk Lắk từ trước đến nay.
Với tổng số tiền giao dịch trên 500 tỷ đồng về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Liên quan đến đường dây số đề này, đến nay công an thành phố Buôn Ma Thuột đã khởi tố tổng cộng 24 bị can.
Trước đó vào ngày 19 tháng 6, các tổ công tác công an thành phố Buôn Ma Thuột đã đồng loạt kiểm tra bắt quả tang.
Hàng loạt địa điểm ghi số đề. Cầm đầu đường dây số đề này là Nguyễn Anh Tài, 30 tuổi.
Trú tại phường Thành Công, thành phố Buôn Ma Thuột. Bước đầu, công an đã làm rõ đường dây số đề này đã hoạt động.
Trong một thời gian dài, mỗi ngày giao dịch khoảng 1 tỷ đồng. Tổng số tiền giao dịch đến khi bị bắt là trên 500 tỷ đồng.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh vừa ra quyết định xử phạt hành chính đối với một thanh niên quê Nam Định.
Tạm trú tại xã Thái Bình, huyện Châu Thành về hành vi lợi dụng mạng xã hội để đưa thông tin sai sự thật.
Vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức với số tiền 10 triệu đồng.
Trước đó, tổ tuần tra lưu động của công an huyện Châu Thành phát hiện nam thanh niên này điều khiển xe trên đường.
Nên yêu cầu dừng xe để kiểm tra thì nam thanh niên không đưa ra được lý do chính đáng nên tổ công tác lập biên bản.
Vi phạm hành chính về hành vi ra đường trong trường hợp không cấp thiết, không giấy phép lái xe và đồng thời tạm giữ phương tiện.
Sau đó người này đã dùng tài khoản Facebook có tên Đổ gỗ Tây Ninh đăng bài viết với nội dung bôi nhọ xúc phạm uy tín danh dự của lực lượng công an.
Qua làm việc, thanh niên trên đã thừa nhận hành vi vi phạm pháp luật.
Thưa quý vị, ngày hôm nay ngày 14 tháng 8, Tiểu đoàn 2 Trung đoàn Cảnh sát cơ động Nam Trung Bộ tiếp tục điều động thêm 70 cán bộ chiến sĩ tăng cường.
Cho công an tỉnh Khánh Hòa nhằm hỗ trợ công an các địa phương trong tỉnh để phòng chống dịch covid mười chín.
70 cán bộ chiến sĩ của tiểu đoàn 2 Trung đoàn Cảnh sát cơ động Nam Trung Bộ được tăng cường sẽ được Công an tỉnh Khánh Hòa.
Phân công về các địa phương để thực hiện công tác phòng chống dịch, trong đó tập trung tại những địa bàn có diễn biến dịch bệnh phức tạp.
Như thành phố Nha Trang, huyện Diên Khánh và huyện Cam Lâm.
Quán triệt và giao nhiệm vụ cho cán bộ chiến sĩ được tăng cường, ban giám đốc công an tỉnh nhấn mạnh.
Từng cán bộ chiến sĩ phải nêu cao tinh thần trách nhiệm vì nhân dân phục vụ, phát huy vai trò của lực lượng nòng cốt.
Xung kích trên tuyến đầu phòng chống dịch, khắc phục mọi khó khăn, phối hợp và hỗ trợ tối đa cho các lực lượng chức năng.
Và nhân dân, quá trình thực hiện nhiệm vụ, từng cán bộ chiến sĩ phải luôn thực hiện nghiêm các quy định đảm bảo an toàn.
Cho bản thân và những người xung quanh. Trước đó vào ngày 29 tháng 7, tiểu đoàn 2 Trung đoàn Cảnh sát cơ động Nam Trung Bộ.
Cũng đã tăng cường 80 cán bộ chiến sĩ hỗ trợ tỉnh Khánh Hòa phòng chống dịch bệnh.
Nhằm tăng cường hơn nữa việc truy vết trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Công an tp Hcm vừa đưa vào hoạt động phần mềm quản lý di biến động của người dân ra vào vùng dịch.
Thông qua mã QR kết hợp với dữ liệu dân cư, cơ quan chức năng sẽ dễ dàng nắm bắt được các di biến động của người dân khi lưu thông.
Chỉ mất từ 3 đến 5 phút thực hiện các công đoạn quét mã QR rồi điền các thông tin cá nhân, nơi ở, điểm đi, điểm đến.
Và biển kiểm soát của phương tiện mình điều khiển. Anh Lê Hồng Sơn đã hoàn thành nghĩa vụ khai báo thông tin dân cư.
Di biến động và y tế của mình.
Thuận tiện cho mình là đi trong ngày thì mình chỉ cần khai báo một lần.
Thì so với khai báo trên mã QR của điện thoại thì nó thuận tiện hơn khai báo trên giấy, nó an toàn hơn.
Giúp ích cho mình và hợp tác với cơ quan chức năng nữa cho nó an toàn.
Với lại mình khai báo một lần như thế này là mình đi qua các trạm khác thì nó nhanh hơn, tiết kiệm thời gian hơn.
Nó không có lãng phí cũng như tôi và cũng như các chốt kiểm soát.
Không chỉ có ưu điểm giúp cơ quan chức năng cập nhật được thông tin về dân cư và quản lý di biến động của người đi từ vùng dịch.
Mà đối với người dân, việc khai báo này chỉ thực hiện một lần.
Nếu tiếp tục di chuyển trong ngày thì tại các chốt kiểm soát khác sẽ không phải khai báo nữa.
Thay vào đó, chỉ cần cung cấp mã QR trên điện thoại thông minh cho lực lượng chức năng là có thể qua chốt.
Kỳ trước thì phải khai báo nhiều lần, đi cũng hơi cực, nhiều khi mình cũng vội.
Rồi vô chỗ siêu thị hay là các đơn vị ngân hàng đó phải khai báo lại, nó cũng rất là lâu phiền.
Lần này thì mình chỉ khai báo một lần thôi.
Mình tiết kiệm được nhiều thời gian.
Cái app này nó tiến bộ hơn rất là nhiều, cho nên cái việc cập nhật thông tin cũng dễ.
Kê khai cái mã QR để phục vụ cái công tác di biến động thì có trình tự có 5 bước.
Bước thứ nhất, người dân có thể tự kê khai trên mạng và kê khai tại các chốt trạm, 12 chốt trạm.
Bước thứ hai là điền các thông tin.
Bước thứ ba là xác nhận cái mã đã định đã có sẵn.
Bước thứ tư là gửi thông tin.
Bước thứ năm là chụp lại màn hình để cho lực lượng tại các cái chốt trạm, 12 chốt trạm này kiểm soát và giải quyết cho đi qua.
Và một số trường hợp không có các điện thoại và các thiết bị thông minh thì có thể khai qua tờ khai y tế.
Thông qua ứng dụng này, thông tin di biến động của công dân được Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội tập hợp hàng ngày và chuyển các địa phương.
Theo từng bước sàng lọc, những công dân khai báo sẽ được cập nhật vào hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Ưu điểm này sẽ giúp dữ liệu dân cư quốc gia dần đầy đủ hơn.
Song song đó, nếu có ca dương tính Covid-19, cơ quan chức năng ngay lập tức khoanh vùng F0 và các F1, F2 nhằm kịp thời ngăn chặn dịch lây lan.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết, từ ngày 1 tháng 6 cho đến ngày 13 tháng 8,
Đơn vị đã xử lý hàng loạt vi phạm quy định phòng chống dịch Covid-19 với số tiền hơn 29 tỷ đồng.
Trong thời gian thành phố Hồ Chí Minh áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng, lực lượng cảnh sát giao thông đã tập trung lực lượng.
Đẩy mạnh công tác phòng chống dịch Covid 19 trên địa bàn, tiếp tục duy trì bố trí các chốt trạm trên tuyến đường đảm trách.
Đồng thời tuần tra xử lý những vi phạm trong công tác phòng chống dịch.
Tính đến ngày 13 tháng 8, bên cạnh những người dân chấp hành tốt các biện pháp phòng chống dịch.
Vẫn còn tồn tại một số trường hợp cố tình vi phạm.
Cảnh sát giao thông đã xử lý 570 trường hợp không đeo khẩu trang, gần 15 trường hợp không chấp hành chỉ thị 16.
Ra quyết định xứ phạt với số tiền hơn 29 tỷ đồng.
Để tăng cường hiệu quả trong công tác phòng chống dịch Covid-19 trong thời gian tới.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tp hcm sẽ tiếp tục phối hợp cùng các lực lượng liên quan.
Thực hiện tốt việc kiểm soát người và phương tiện nhằm đảm bảo việc chấp hành các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh là địa phương đầu tiên trên cả nước triển khai tiêm vaccine phòng Covid-19.
Cho phụ nữ mang thai từ 13 tuần trở lên.
Việc tiêm vaccine cho phụ nữ mang thai được Bộ Y tế quyết định khi liên tục trong thời gian vừa qua.
Ngày càng có nhiều phụ nữ mang thai mắc Covid-19 nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Khu cách ly điều trị Covid-19 Bệnh viện Hùng Vương tp Hcm là một trong những bệnh viện tuyến cuối điều trị Covid-19 dành cho sản phụ.
Bệnh viện Hùng Vương áp dụng theo mô hình tách đôi để vừa phục vụ cho sản phụ.
Không mắc Covid 19 vừa điều trị bệnh nhân Covid 19.
Khu vực này luôn trong tình trạng quá tải bởi dù quy mô chỉ có 120 giường.
Nhưng luôn tiếp nhận 180 đến 200 phụ nữ mang thai mắc Covid 19.
Tại đây, các bác sĩ phải làm hai việc cùng một lúc, đó là cứu sống cả mẹ lẫn con.
Trong khi mà dịch đang bùng phát thì cái việc tiêm ngừa ở phụ nữ mang thai là hết sức cần thiết.
Vì cái việc mang việc tiêm ngừa đó nó sẽ giúp cho người phụ nữ giảm bớt đi cái nguy cơ.
Mà bị nhiễm bệnh.
Và cái quan trọng hơn nữa đó là khi mà có tiêm ngừa thì cái nguy cơ mình có nhiễm bệnh đó.
Thì nó sẽ giảm đi diễn tiến thành là bệnh nặng hoặc là nguy kịch và có thể đe dọa tính mạng của thai nhi và người mẹ.
Vì vậy mà trong thời điểm này, trong tâm dịch, khi dịch đang bùng phát.
Thì phụ nữ mang thai tiếp cận được với lại vaccine sớm chừng nào tốt chừng đó.
Như vậy thì nó sẽ giúp cho mình giảm được cái nguy cơ mắc bệnh.
Cũng như giảm nguy cơ tử vong của mẹ và thai.
Nguy cơ nhiễm Covid-19 và có thể là biến chứng nặng đe dọa đến phụ nữ mang thai.
Vì vậy, ngay sau khi Bộ Y tế ban hành quy định tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Cho phụ nữ mang thai từ 13 tuần trở lên.
Bệnh viện Hùng Vương được tp hcm chọn là đơn vị đầu tiên thực hiện quy định này.
Được tiêm vaccine covid mười chín, nhiều phụ nữ mang thai không khỏi vui mừng khi đang ở khu vực tâm dịch.
Thời gian gần đây bầu bị dính Covid hơi nhiều nên tiêm thì nó an toàn hơn cho bầu.
Thấy cũng vui, tại vì sau khi được tiêm rồi thì cái khả năng tự vệ của mình nó cao hơn.
Nhưng mà cũng có hơi ít lo lắng một xí về tác dụng của nó sau khi mà mình tiêm.
Hiện nay, hầu hết các hiệp hội sản phụ khoa lớn trên thế giới và Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Đều khuyến cáo nên tiêm vaccine cho phụ nữ mang thai để bảo vệ mẹ và bé.
Chính vì vậy, không chỉ Bệnh viện Hùng Vương, Sở Y tế Tp hcm.
Cũng đề nghị các bệnh viện Đại học Y Dược, Bệnh viện Từ Dũ, Bệnh viện Mỹ Đức.
Tiến hành lập danh sách và triển khai tiêm.
Bộ Y tế cho biết chương trình điều trị tại nhà Home Based Care có kiểm soát.
Cho các trường hợp F tại nhà và cộng đồng sẽ triển khai thí điểm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu từ ngày 16 tháng 8.
Theo đó, chương trình được triển khai với ba hoạt động chính gồm lấy mẫu xét nghiệm tại nhà.
Cộng đồng cung cấp hộp thuốc Home Based Care cùng một số sản phẩm nâng cao sức khỏe.
Đồng thời hỗ trợ tư vấn và quản lý sức khỏe trong phòng chống dịch covid mười chín.
Và cung cấp gói thực phẩm đảm bảo an sinh xã hội cho người nhiễm.
Và các thành viên trong gia đình ở tại nhà không ra ngoài tránh tiếp xúc.
Góp phần làm giảm nguy cơ lây lan.
Bộ Y tế cũng cung cấp tài liệu hướng dẫn chi tiết đối với các f.
Giúp họ tự chăm sóc, theo dõi sức khỏe để hỗ trợ bệnh nhân trong quá trình điều trị.
HCDC cũng cung cấp cho người dân các số điện thoại 312, đội phản ứng nhanh.
Ở tất cả các quận quyện thành phố Thủ Đức, giúp người bệnh chủ động liên lạc với cơ sở y tế.
Khi xuất hiện triệu chứng trở nặng để được giúp đỡ.
Dự kiến ngày mai 15 tháng 8, các chuyên gia của Bộ Y tế trực tiếp vào tp hcm.
Phối hợp triển khai chương trình thí điểm điều trị f tại nhà.